Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.256 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là gần 1,8 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 174 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 79 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều và tiêm mũi 3 là hơn 21 triệu liều.
Và đây là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Khai báo y tế qua app PC Covid và sát khuẩn tay, kiểm tra nhiệt độ và đeo khẩu trang đúng quy định trong suốt thời gian tham quan đường hoa, kể cả là khi chụp ảnh, là những quy định mà ban tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ Tết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Hoa, các lực lượng chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện đeo khẩu trang trong đường hoa. Khách tham quan di chuyển một chiều trong đường hoa từ cổng chính đường hoa hướng về.
thưa quý vị khán giả thuốc điều trị covid mười chín đang trở thành mặt hàng hot và được nhiều người săn lùng

được quảng bá xuất xứ ở ấn độ hoặc mỹ

không chỉ giao bán với giá cao những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi
để tránh bị kiểm tra phát hiện từ cơ quan chức năng

Covid 19 đang trở thành mặt hàng hot và được nhiều người săn lùng, mặc cho nguồn.

Monupiravir được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ. Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng. Molnupiravir này thì em thấy cũng có rất nhiều loại ấy. Thì.

Trị Covid-19 là giá như nào bạn nhỉ? 1,1 triệu chị. Bên bạn có số lượng lớn không? Dạ có. Nhưng mà cái hàng này là thuốc xách tay hay là như thế nào bạn?
Dạo qua các trang mạng, nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc kháng virus dạng viên.
Và dạng siro dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Và bản thân các nghiên cứu còn mâu thuẫn với.
Nhau. Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng bình thường mỗi ngày uống một viên.
Thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có nghiên cứu nào chứng minh được.
Các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là gì?
Là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi bất cứ một cái thuốc nào thì nó đều có những cái tác dụng tốt mà mình mong muốn.
Nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy.
Nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc.
Thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội.
So với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị COVID-19 thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn.
Chứng minh là hiệu quả rất tốt.
Nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau.
Như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm.
Cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ cho nên người ta vẫn phải đợi.
Nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy hầu hết các nước đều phê duyệt.
Ở dạng phê duyệt có điều kiện hoặc là phê duyệt khẩn cấp.
Tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc đã từng được nhiều nước phê duyệt dùng thử.
Sau đó thì họ lại rút, họ không cho dùng nữa.
Bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ cho thấy là nó không đạt được.
Cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ các cái loại thuốc mà dùng thử nghiệm như vậy.
Thì đều vẫn được ngành y tế kiểm soát.
Chưa được cấp phép để mà lưu hành tự do.
Ngoài cộng đồng để cho người dân tự mua.
Đồng thời, các chuyên gia y tế cũng đưa ra lời khuyên.
Về nhóm các thuốc không nên dự phòng.
Không nên tự điều trị.
Đó là thuốc kháng sinh, kháng viêm, kháng virus.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ cần cá thể hóa.
và phù hợp với từng bệnh nhân.
Nên người dân hết sức lưu ý không tự tiện mua và dùng thuốc.
Sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.